Hiệp định Geneva được ký kết, thủ đô Hà Nội hoàn toàn được giải phóng trong niềm vui hân hoan.
Sau 9 năm kháng chiến trường kỳ của quân dân ta. Đây là một trong những mốc son lịch sử của dân.
Tộc, đánh dấu sự thành công trong cuộc kháng chiến của quân dân Việt Nam trên các mặt trận quân sự.
Và ngoại giao, là thắng lợi của tinh thần đoàn kết toàn dân tộc cũng như sự lãnh đạo tài tình của.
Chủ tịch Hồ Chí Minh. Sau chiến thắng lịch sử Điện Biên Phủ năm 1954, Hiệp định Geneva về đình.
Chiến ở Đông Dương được ký kết, thủ đô Hà Nội được giải phóng. 16 giờ ngày 9 tháng 10 năm 1954, những tên lính.
Pháp cuối cùng rút qua cầu Long Biên. Quân dân ta hoàn toàn kiểm soát thành phố. Sáng ngày 10 tháng 10.
Năm 1954, Ủy ban Quân chính thành phố và các đơn vị quân đội nhân dân gồm có bộ binh, pháo binh.
Cao xạ, cơ giới, chia làm nhiều cánh lớn tiến vào Hà Nội, tiếp quản tuyệt đối an toàn và nhanh gọn toàn.
Bộ những cơ quan đầu não, các vị trí quân sự có tầm quan trọng đặc biệt của Pháp ở Hà Nội như sân bay.
Bạch Mai, sân bay Gia Lâm, Đồn Thủy, khu thành và các công trình lợi ích công cộng, xí nghiệp, bệnh viện, trường học.
Tôi là ở tiểu đoàn 346, trung đoàn 57 thì vào đầu tiên tiếp quản ở sân bay Bình Mai.
Thì tôi là lúc bây giờ là tiểu đội trưởng, dẫn một tiểu đội, một tổ vào thay gác cho Pháp.
đang đứng ở cổng hà nội sân bay gia lâm đồn thủy khu thành phố và các công trình lợi ích công cộng
Sân bay Bạch Mai. Thay gác xong rồi cái là 30 phút sau thì đoàn cả tiểu đoàn nó vào.
Giờ ngày mười tháng 10 năm 1954, hàng vạn nhân dân thủ đô Hà Nội dự lễ chào cờ long trọng do Ủy ban Quân chính thành phố tổ chức.
Cả Hà Nội tưng bừng hân hoan trong niềm vui giải phóng, tự hào về sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc trong kháng chiến.
Lòng biết ơn Đảng và Bác Hồ kính yêu.

lòng biết ơn đảng và bác hồ kính yêu

Thủ đô của mình lúc bây giờ đèn điện nó sáng trưng rực, mình so sánh với lại cái đèn dầu của mình ngoài Việt Bắc ấy, thì mình.
cả hà nội tinh bừng hân hoan trong niềm vui giải phóng tự hào về sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc trong kháng chiến
lòng biết ơn đảng và bác hồ kính yêu
Là cái tài tình của Đảng cũng như của Bác Hồ lúc bây giờ là kết hợp được quân sự, chính trị và ngoại giao. Phải ba cái mặt trận đó thì mới là cái cơ bản để mà đưa cái đến cái thắng lợi cái hiệp định.

lòng biết ơn đảng và bác hồ kính yêu
cả hà nội tinh bừng hân hoan trong niềm vui giải phóng tự hào về sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc trong kháng chiến

cả hà nội tinh bừng hân hoan trong niềm vui giải phóng tự hào về sức mạnh đoàn kết toàn dân tộc trong kháng chiến
Niềm tự hào khi thấy một Hà Nội sánh vai cùng những thủ đô của bạn bè quốc tế.
Ngôi nhà nằm trong con ngõ nhỏ phố Thanh Nhàn, quận Hai Bà Trưng của ông Trịnh Phúc Việt.
Năm ấy còn là một cậu học sinh, sau khi nghe tin thủ đô được giải phóng.
Ngày đêm kết thúc thời học sinh ở Tân Trào, Tuyên Quang, đã vội vã xuôi tàu cano về Hà Nội với tâm trạng phấn khởi và xúc động.
Giờ đây, khi mái tóc đã nhuốm màu thời gian, đã từng chứng kiến sự đổi thay của Hà Nội sau 63 năm giải phóng, đã không giấu nổi niềm tự hào. Cái quá trình sống thủ đô Hà Nội từ những cái năm 54 cho đến bây giờ thì tôi có rất nhiều những cái cảm nhận cái sự phát triển của đô thị. Từ một cái đô thị nó ở một cái tầm cỡ quy mô nó nhỏ thì đến bây giờ cái tầm vóc của thủ đô Hà Nội.
Nó đang dần trở thành một cái thủ đô hiện đại, văn minh theo cái hướng tức là một cái thủ đô có tầm cỡ so với lại một số các thủ đô khác của thế giới.
Qua cái vấn đề mà ta đã giành được cái vấn đề thắng lợi giữ vững độc lập tự do, chuyển sang vấn đề xây dựng và phát triển đất nước.
Thì phải thấy rằng nó quá sự tưởng tượng suy nghĩ của tôi.
Không thể hình dung được có cái thủ đô Hà Nội hiện nay khác hẳn cái thời kỳ ấy.
Từ cái tư tưởng cách mạng, cái tinh thần anh hùng đó mà vượt qua được những cái khó khăn.
Để từ đó đến bây giờ thì Hà Nội nó khác xa lắm rồi.
Thủ đô của chúng ta đến năm 2017 này thì chúng ta có thể sánh được với các nước trên thế giới.
Thời gian có thể làm phai đi nhiều ký ức trong tâm trí mỗi con người.
Thế nhưng những con người năm ấy của thủ đô.
Sẽ mãi dành cho Hà.
Nội, một thời đạn bom, một thời hòa bình ấy, những tình cảm đẹp đẽ.
Hà Nội ơi luôn là tiếng gọi thầm thân thương nhất trong trái tim mỗi con người thủ đô.
Khi đi đâu xa, nhớ về Hà Nội.